Những tác động của đại dịch thời gian qua đã cho thấy tầm quan trọng trong chuyển đổi số.
Trong công tác vận hành doanh nghiệp nhằm ứng phó kịp thời và giảm thiểu các ảnh hưởng.
Từ môi trường bên ngoài đến doanh nghiệp.
Đòi hỏi doanh nghiệp tại Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Cần hướng tới các mục tiêu chuyển đổi số quốc gia.
Đó là khẳng định của các đại biểu tham dự hội thảo trực tuyến.
Chuyển đổi số trong công tác điều hành quản trị doanh nghiệp diễn ra tại Hà Nội.
Các đại biểu nhấn mạnh vấn đề chuyển đổi số không còn là câu chuyện xu hướng.
Mà là một yêu cầu tất yếu với doanh nghiệp.
Chuyển đổi số được xem là chìa khóa cốt lõi để vận hành doanh nghiệp.
Khi không chỉ ứng phó linh hoạt với biến động ngoại cảnh nhằm giảm thiểu các tác động tiêu cực.
Mà còn là lời giải cho bài toán phát triển bền vững của mọi doanh nghiệp trong kỷ nguyên số.
Nắm bắt những lợi ích to lớn chuyển đổi số mang lại.
Tại Hà Nội, các doanh nghiệp đang nỗ lực hướng tới mục tiêu chương trình chuyển đổi số quốc gia đưa ra.
Là nâng tổng số doanh nghiệp chuyển đổi số từ 50.000 đến 100.000 trong vòng 5 năm tới.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để có thể tận dụng được những lợi thế trong chuyển đổi số.
Các doanh nghiệp, đặc biệt là khối doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cần hiểu đúng và áp dụng phù hợp vào chính quy mô, lĩnh vực doanh nghiệp đang kinh doanh.
Hội thảo do Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Báo Thế giới Việt Nam, Bộ Ngoại giao và Công ty Cổ phần MISA phối hợp tổ chức. Chuyển đổi số dành cho mọi doanh nghiệp là cơ hội đổi vận của doanh nghiệp nhỏ.